Kỷ niệm 130 năm ngày sinh của Chủ tịch Hồ Chí Minh, Bảo tàng Hồ Chí Minh phối hợp với Sở Văn hóa và Thể thao tỉnh Nghệ An.
Đã tổ chức lễ khai mạc trưng bày chuyên đề Hồ Chí Minh những nét phác họa chân dung tại khu di tích Kim Liên, huyện Nam Đàn.
Hơn 200 tài liệu hiện vật, hình ảnh đã được trưng bày giới thiệu đến công chúng.
Thông qua những nét phác họa chân dung từ những góc nhìn khác nhau về cuộc đời và sự nghiệp của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Triển lãm góp phần giúp người xem tiếp tục nâng cao nhận thức ngày càng sâu sắc hơn về hình ảnh vị lãnh tụ tận tụy quên mình, kiên trung bất khuất.
Vì sự nghiệp cách mạng của dân tộc, mà ẩn chứa trong đó là cả tấm lòng bác ái bao la, nét dung dị thanh cao trong cuộc sống đời thường.
Nhân cách cao đẹp của người đã tạo nên những giá trị nhân văn sâu sắc, là tấm gương mẫu mực có sức lan tỏa mạnh mẽ.
Là di sản tinh thần vô giá mà Chủ tịch Hồ Chí Minh kính yêu đã để lại cho mỗi thế hệ chúng ta.